Tính đến 18 giờ ngày hôm nay 17 tháng 12, Việt Nam ghi nhận thêm 2 ca mắc COVID-19 mới đều đã được cách ly ngay sau khi nhập cảnh, nâng tổng số ca mắc COVID-19 tại Việt Nam lên 1.407 ca.
Trong ngày có thêm 11 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh.
Tính đến 18 giờ ngày 17 tháng 12, Việt Nam ghi nhận thêm 2 ca mắc COVID-19 mới đều đã được cách ly ngay sau khi nhập cảnh, nâng tổng số ca mắc COVID-19 tại Việt Nam lên 1.407 ca.
Trong ngày có thêm 11 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh.
Như vậy, số ca điều trị khỏi hiện là 1.263 ca, số ca còn đang điều trị là 109 ca, số ca tử vong là 35 ca.
Tổng số người tiếp xúc gần và nhập cảnh từ vùng dịch đang được theo dõi sức khỏe là 18.084 người.